Nhật ca mắc COVID-19 tối ngày 8 tháng 5. Thách thức của những biến thể ẩn mình. Trung Quốc tín hiệu khởi sắc trong ứng phó COVID-19 ở Thượng Hải. Lý do cần bình tĩnh với bệnh viêm gan cấp.
Ở trẻ em. Cổ động viên châu Á, Philippines không có cửa thắng U23 Việt Nam. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch Covid-19 trên cả nước và thế giới.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay vẫn sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới nhất của ngày hôm nay, mùng 8 tháng 5.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thông tin các ca covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày bảy tháng 5 đến 16 h ngày 8 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.269 ca nhiễm mới.
Trong đó một ca nhập cảnh và 2.268 ca.
Ghi nhận trong nước, giảm 1.077 ca so với ngày trước đó tại 51 tỉnh thành phố, có 1.529 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 338, Nghệ An 140, Tuyên Quang 135, Phú Thọ 129, Quảng Ninh 120, Yên Bái 101, Quảng Bình 97, Bắc Ninh 92, Bắc Giang 82, Vĩnh Phúc 78.
Lào Cai 69, Thái Bình 65, Bắc Cạn 61.
Lai 55, Thái Nguyên 50, Lâm Đồng 41, Hà Nam 40, Ninh Bình 37, Nam Định 35, Lạng Sơn 33, Hải Phòng 30, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Hà Tĩnh 30, Hải Dương 29, Bình Phước 28, Sơn La 27, Hưng Yên 27, Hà Giang 26, Hòa Bình 25, Thanh Hóa 21, Cao Bằng 19, Đắk Nông 19, Lai Châu 17, Quảng Trị 16, Bà Rịa Vũng Tàu 15, Bình Định 13, Tây Ninh 12.
Quảng Nam 10, Bình Dương 10, Đà Nẵng 10, Vĩnh Long 9, Điện Biên 9, Phú Yên 8, Khánh Hòa 6, Đồng Tháp 6, Cà Mau 6, Bình Thuận 5, Đồng Nai 2, Bến Tre 2, Kiên Giang 2, Hậu Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội giảm 292, Vĩnh Phúc giảm 144, Bắc Ninh giảm 61.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Nông thêm 11 ca, Bà Rịa Vũng Tàu thêm 10 ca, Phú Yên thêm 8 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 3.237 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.676.184 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
bình quân cứ một triệu người có một trăm linh bảy tám trăm chín mươi bảy ca nhiễm

đợt dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy tháng bốn việt nam đứng thứ một trăm linh bảy trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và vùng lãnh thổ
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 668 433 ca, trong đó có 9 317 774 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 591 431, Thành phố Hồ Chí Minh 608 729, Nghệ An bốn trăm linh.
Bắc Giang 385 bảy trăm chín mươi chín, Bình Dương ba trăm linh.
Tình hình điều trị covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2 66 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 320 591 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 473 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
thở oxy dòng cao hfnc bốn mươi chín ca
Thở oxy dòng cao HFNC 49 ca.
Thở máy không xâm lấn 9 ca.
Thở máy xâm lấn 32 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày bảy tháng 5 đến 17 h 30 phút ngày 8 tháng 5.
Ghi nhận một ca tử vong tại Tây Ninh.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 43.056 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 224.
Quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ
130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25.
Trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Số ca mắc covid mười chín.
Cũng như số ca tử vong do căn bệnh này.
Trong tuần qua duy trì đà giảm mạnh.
Là cơ sở để các nước tiếp tục nới lỏng.
Thậm chí dỡ bỏ hoàn toàn.
Các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Tuy nhiên, đại dịch lắng dịu không có nghĩa là đã kết thúc.
Khi mà thế giới vẫn ghi nhận.
Các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Liên tục biến đổi và xuất hiện ở nhiều nơi.
Thậm chí có biến thể.
Được xem là đang ẩn mình chờ thời.
Theo số liệu của Worldometer.info.
Trong 7 ngày qua.
Số ca mắc mới covid mười chín giảm mười năm.
Trong khi số ca tử vong.
Giảm 21% so với tuần trước đó.
Dịch bệnh vẫn căng thẳng.
Tại các điểm nóng như Hàn Quốc, Trung Quốc.
Nhưng có vẻ như làn sóng.
Dịch hiện nay đã qua điểm đỉnh.
Các nước châu Âu như Italia, Bỉ.
Dỡ bỏ gần như hoàn toàn.
Các biện pháp hạn chế.
Trong khi Đức rút ngắn thời gian cách ly.
Đối với người mắc bệnh.
Tuần qua cũng đánh dấu các kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Ở Trung Quốc, Nhật Bản.
Hay việc Israel tổ chức sự kiện quy mô lớn đầu tiên.
Sau 2 năm để mừng 74 năm Quốc khánh.
Cùng với việc quy định đeo khẩu trang.
Không còn là bắt buộc ở nhiều nơi.
Có cảm giác như cuộc sống đã trở lại bình thường.
Như không còn sự hoành hành của virus sars cov hai.
Tuy nhiên, việc người dân.
Có tâm lý chủ quan.
Khiến các chính quyền và giới chức y tế lo lắng.
Khi thực tế là dịch vẫn còn tiềm ẩn.
Những nguy cơ khó lường.
Ngày 4 tháng 5, Ủy viên Liên minh châu Âu EU.
Phụ trách vấn đề y tế và an toàn thực phẩm.
Cảnh báo Ủy ban châu Âu EC.
Đã tuyên bố giai đoạn mới của đại dịch covid mười chín.
Nhưng đây chưa phải là giai đoạn kết thúc.
Do đó các nước thành viên.
Không nên vội chủ quan trước dịch bệnh.
Mà phải luôn đề phòng về nguy cơ xuất hiện.
Đợt bùng phát mới.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO đang chú ý tới những dòng phụ.
Của biến thể Omicron.
Và quan ngại khả năng xảy ra đợt bùng phát.
Dịch bệnh mới trên toàn cầu.
Tại Nam Phi, quốc gia đầu tiên thông báo.
Về sự tồn tại của biến thể Omicron.
Hồi tháng 11 năm 2021.
Hiện đang chứng kiến số ca mắc.
Gia tăng nhanh chóng do ba bốn.
Đây là hai trong năm dòng phụ của Omicron.
Đang được giới khoa học xác định.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Trong báo cáo dịch tễ học mới nhất.
WHO cho biết.
BA.4 và BA.5 đã có một số đột biến bổ sung.
Có thể ảnh hưởng đến đặc tính.
Của hai biến thể trên.
Theo Tổng giám đốc WHO.
Hiện còn quá sớm để xác định.
Hai biến thể phụ này có thể khiến dịch bệnh covid mười chín.
Nghiêm trọng hơn các biến thể phụ khác.
Của Omicron hay không.
Thực tế này cũng cho thấy.
Con người chưa thể hiểu và lường hết.
Được những rủi ro mà các biến thể.
Của virus sars cov hai gây ra.
Tuy nhiên, người đứng đầu WHO nhấn mạnh.
Các dữ liệu giai đoạn đầu cho thấy.
Tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Vẫn là biện pháp bảo vệ hiệu quả con người.
Khỏi nguy cơ tử vong và trở nặng khi mắc bệnh.
Nguy cơ bùng phát.
Các làn sóng dịch mới không chỉ đến.
Từ những đột biến của biến thể Omicron.
Theo một nghiên cứu mới của các nhà khoa học.
Israel được công bố tuần qua.
Thế giới cần cảnh giác trước khả năng Delta.
Biến thể gây ra những hậu quả nặng nề nhất.
Trong gần 3 năm bùng phát dịch vừa qua.
Có khả năng trở lại và tạo nên.
Những làn sóng dịch mới.
Theo một báo cáo do hãng tin CNN.
Đăng tải ngày 6 tháng 5.
Dù mắc covid mười chín với triệu chứng nhẹ.
Nhưng trẻ nhỏ vẫn có nguy cơ gặp phải.
Hội chứng COVID-19 kéo dài.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu trẻ mắc.
Các hội chứng hậu covid mười chín như vậy.
Do chưa có đủ nghiên cứu ở nhóm tuổi này.
CNN dẫn tuyên bố của Viện Nhi khoa Mỹ cho biết.
Hiện chưa có bất kỳ xét nghiệm cụ thể nào.
Để xác định hội chứng covid kéo dài.
Kể từ khi đại dịch bùng phát đến nay.
Gần 13 triệu trẻ em đã dương tính.
Với virus sars cov hai.
Các nghiên cứu cho thấy.
Có khoảng 2 mười trẻ trong số này.
Có nguy cơ mắc hội chứng covid kéo dài.
Trên thực tế, con số có thể còn lớn hơn như vậy.
Trong khi đó, một số nghiên cứu chỉ ra rằng.
Tỷ lệ mắc hội chứng covid kéo dài.
Ở người trưởng thành chiếm khoảng 30%.
Trong số các trường hợp đã khỏi bệnh.
Nhiều bác sĩ đang điều trị cho trẻ tại Mỹ.
Cho biết các em đã phải đợi rất lâu.
Mới đến hẹn khám.
Có nhiều trường hợp đã đặt lịch sang.
Cả tháng 9 năm nay.
Bác sĩ trưởng khoa nhi truyền nhiễm.
Tại trung tâm y tế Tây Nam ở Dallas.
Bày tỏ bất ngờ khi quá nhiều trẻ em.
Gặp hàng loạt triệu chứng covid kéo dài.
Mà giới chuyên môn vẫn chưa có được đánh giá đầy đủ.
Thậm chí một số trường hợp còn bị suy tim.
Sau khi mắc covid mười chín không triệu chứng.
Bác sĩ Amy Ewett.
Thuộc Bệnh viện Nhi US Rainbow.
Cũng cho rằng đã xảy ra rất nhiều trường hợp.
Trẻ bị covid 19 nhẹ.
Nhưng lại mắc hội chứng covid kéo dài.
Qua xét nghiệm miễn dịch trên quy mô lớn.
Ông và các cộng sự nhận thấy.
chỉ số đường huyết gi covid mười chín
Của trẻ có vẻ vẫn ở mức bình thường.
Nhưng trẻ không hoạt động như bình thường.
Theo bác sĩ Owet.
Các vấn đề hội chứng COVID kéo dài ở người lớn.
Có xu hướng dễ nhận biết hơn.
Vì có thể ghi nhận những dối loạn chức năng.
Thông qua các xét nghiệm.
Nhưng đối với trẻ nhỏ, có những giới hạn.
Mà y khoa và thậm chí các xét nghiệm.
Cũng không chỉ rõ được.
Đôi khi điều này đòi hỏi các bậc cha mẹ.
Phải thực sự nhạy cảm mới có thể nhận ra.
Hiện các bác sĩ đang nỗ lực tìm hiểu.
Nguyên nhân gây hội chứng covid kéo dài.
Theo cách bí ẩn như vậy ở trẻ nhỏ.
Họ cũng đang nghiên cứu đâu là triệu chứng.
Để xác định hội chứng covid kéo dài ở trẻ.
Dù một số nghiên cứu ở người trưởng thành.
Đã chỉ ra tới 200 triệu chứng COVID kéo dài.
Nhưng điều này không được áp dụng.
Cho các trường hợp lâm sàng nói chung.
Trong khi Trung Quốc đang nỗ lực.
Chống lại covid mười chín.
Do sự lây lan nhanh chóng của Omicron.
Ở một số thành phố trọng điểm.
Các quan chức y tế ở Thượng Hải cho biết.
Dịch bệnh đang được kiểm soát.
Theo Reuters, tại thành phố Thượng Hải.
Nơi đang bước vào tháng phong tỏa thứ hai.
Các quan chức thành phố thông tin số lượng.
Ca mắc mới đã giảm kể từ ngày 22 tháng 4.
Tuy nhiên, bao giờ Thượng Hải.
Dỡ bỏ lệnh phong tỏa vẫn là câu hỏi lớn.
Trong khi đó, các quan chức Bắc Kinh.
Thông báo đóng cửa các cơ sở kinh doanh.
Không cần thiết ở quận lớn nhất thành phố.
Quận Triều Dương.
Các nhà chức trách cũng cho hay.
Việc xét nghiệm hàng loạt sẽ được tiếp tục.
Ở các quận còn lại vào cuối tuần này.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc đã báo cáo.
bốn sáu trăm hai mươi tám trường hợp dương tính
Trong cộng đồng.
Trong đó có 356 trường hợp có triệu chứng.
Và 4.272 ca không triệu chứng.
Thượng Hải và Bắc Kinh.
Lần lượt ghi nhận 4.269.
Và 72 trường hợp.
Với 12 ca tử vong.
Tất cả đều đến từ Thượng Hải.
Ở cấp quốc gia, các quan chức Trung Quốc.
Đang đẩy mạnh chính sách Zero Covid.
Theo đó, Trung Quốc đang lên kế hoạch.
Cho các kịch bản sau giãn cách.
Bằng cách xây dựng các cơ sở xét nghiệm covid mười chín.
Phản ứng chuỗi polymerase vĩnh viễn.
Trước các thông tin về căn bệnh.
Viêm gan cấp hay còn gọi là.
Viêm gan bí ẩn đã được ghi nhận.
Tại một số nước trên thế giới.
Một số luồng thông tin đã đưa ra khuyến cáo.
Cho phụ huynh. Xét nghiệm men gan.
Tìm ra virus bí ẩn.
Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam chưa ghi nhận.
Ca bệnh và đang theo dõi sát sao.
Tuy nhiên, một số bài viết được đăng tải.
Trên các trang mạng xã hội là khuyến cáo.
Phụ huynh nên xét nghiệm men gan.
Để phát hiện được viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Đang nói là những bài viết này.
Lại nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ.
Quan tâm của các bậc phụ huynh.
Nhiều phụ huynh bình luận tỏ ra khá lo lắng.
Hoang mang, đồng thời hỏi tìm.
Các địa chỉ mong muốn đưa con mình đi xét nghiệm men gan.
Một chuyên gia trong lĩnh vực phân tử.
Tại tp hcm cho biết.
Xét nghiệm men gan là một trong những.
Xét nghiệm sinh hóa thông thường.
Rất nhiều cơ sở y tế có khả năng xét nghiệm.
Tuy nhiên, để xác định được.
Có phải là viêm gan bí ẩn hay không?
Không hề đơn giản, bác sĩ cần phải.
Chẩn đoán làm chuyên sâu không hề dễ dàng.
Vị này khuyến cáo.
Phụ huynh không nên lo lắng, dối loạn.
Vì thông tin xung quanh bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Chú ý xem mình có biểu hiện gì.
Bất thường hay không, cần thiết thì.
Mới đi khám ở các cơ sở uy tín.
Phó giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên.
Trưởng bộ môn nhi trường Đại học Y Dược tp hcm.
Cho biết, xét nghiệm men gan.
Bình thường có thể phát hiện được những.
Tổn thương ở gan, chức năng có tốt không.
Sau đó các bác sĩ nghiên cứu.
Nguyên nhân gan bị tổn thương.
Nếu nghi ngờ do virus adeno thì tiếp tục.
Xét nghiệm chẩn đoán. Hiện nay.
Muốn làm các xét nghiệm phát hiện viêm gan cấp.
Các cơ sở phải có phòng lab.
Làm được PCR hoặc huyết thanh chuẩn đoán.
Trang bị máy móc hiện đại.
Một số cơ sở y tế lớn mới làm được.
Xét nghiệm này. Phó giáo sư Nguyên.
Khuyến cáo, xét nghiệm men gan.
Chỉ có thể phát hiện được những tổn thương.
Và chức năng của gan, không thể xác định được.
Viêm gan bí ẩn. Phụ huynh nên.
Chăm sóc trẻ như bình thường, nếu có.
Các triệu chứng sốt, mệt mỏi, vàng da.
Thì nên đưa con đến các cơ sở y tế.
Uy tín để được điều trị, đồng thời.
Phụ huynh nên đưa con đi trích ngừa đầy đủ.
Như viêm gan A, B vì những.
Tác nhân này cũng rất nguy hiểm.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm.
Cũng đề nghị các cơ sở y tế.
Đặc biệt các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Tăng cường phát hiện các trường hợp trẻ bị.
Viêm gan cấp, hội chẩn với bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới và đơn vị nghiên cứu lâm sàng.
Đại học Oxford để thu thập thông tin.
Và bệnh phẩm, tiến hành kỹ thuật xét nghiệm.
PCR và kỹ thuật metagenomic.
Tìm tác nhân gây nhiễm như.
Adenovirus và các tác nhân khác nếu có.
Chuyên gia y tế cho rằng.
Nếu virus adeno là nguyên nhân.
Của viêm gan cấp bí ẩn thì Việt Nam.
Không thể tránh khỏi sự xâm nhập của.
Căn bệnh này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Phó Chủ tịch Liên tri hội truyền nhiễm.
Tp hcm cho rằng nếu các ca viêm.
Gan cấp này xuất hiện ở các nước nghèo.
Người ta sẽ chấp nhận như một ca viêm.
Gan cấp thông thường mà không biết chính.
Xác nguyên nhân. Tuy nhiên.
Những ca viêm gan bí ẩn ở trẻ lần này.
Xuất hiện đầu tiên ở các nước tiên tiến.
Nên ngành y tế có năng lực để.
Xét nghiệm xác định. Đến nay.
Nghi phần lớn nhất tập trung vào virus adeno.
Type 41 và gây ra viêm.
Gan cấp bất thường ở trẻ nhỏ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh nhận định.
Nếu virus adeno là nguyên nhân của viêm gan cấp.
Bí ẩn thì chắc chắn virus này.
Đã lây cho rất nhiều người tại quốc gia.
Có ca bệnh lưu hành. Khi virus adeno.
Tấn công, có người bị đau bụng tiêu chảy.
Viêm hô hấp, cũng có khi virus.
Nhảy vào gan khiến người bệnh bị.
Viêm gan. Trường hợp adeno.
Gây viêm gan ở trẻ nhỏ. Phần lớn.
Đều tự hết bệnh, nhưng có một tỷ lệ.
Chưa xác định được bị viêm gan cấp.
Phải ghép gan hoặc có ca tử vong.
Tuy nhiên, những con số được báo cáo trên.
Toàn thế giới cho thấy số trẻ mắc phải.
Và nguy kịch không nhiều. Đến nay.
Có khoảng 300 trường hợp được báo cáo.
Phần lớn đã hồi phục. Nếu thực sự.
Là virus adeno, chúng ta sẽ.
Không cản được, chạy trời không khỏi nắng.
Adeno lây qua đường hô hấp.
Nên sẽ đến Việt Nam nhanh.
Vậy khi virus đến chúng ta phải làm gì?
Chỉ có rửa tay, đeo khẩu trang đúng cách.
Bác sĩ Khanh nói.
Ông nói thêm, trong tình huống virus xâm nhập.
Nếu cơ địa của người Việt Nam không.
Bị adeno tấn công vào gan nhiều.
Người nhiễm sẽ có biểu hiện như cảm cúm.
Nhóm nguy cơ là trẻ nhỏ có cơ địa.
Đặc biệt mang bệnh lý truyền hóa.
Hoặc bị viêm gan B sẵn. Virus.
Adeno tấn công sẽ khiến gan tổn thương.
Nghiêm trọng hơn. Trẻ bắt buộc phải được.
Điều trị tại bệnh viện như các ca viêm.
Gan cấp virus khác giúp gan hồi phục dần.
Tuy nhiên, phụ huynh tuyệt đối.
Không cho trẻ uống thuốc tùy tiện. Ví dụ.
Trẻ bị viêm gan mà cho uống.
Paracetamol thì gan sẽ bị hư ngay.
Nguy kịch thêm. Bác sĩ Khanh.
Khuyên phụ huynh không nên hoang mang.
Quan trọng nhất, cha mẹ cần đưa trẻ đi.
Bệnh viện ngay lập tức khi phát hiện trẻ vàng.
Da toàn thân hoặc nước tiểu sẫm màu.
Ông nói, dù viêm gan cấp.
Bí ẩn hay không thì trẻ có các dấu hiệu.
Trên bắt buộc phải đến bệnh viện để.
Bác sĩ chuyên gan điều trị.
Chuyển sang những tin tức mới nhất về SEA Games 31.
Thưa quý vị, thắng Indonesia.
Ngày ra quân mùng 6 tháng 5.
Xoa đi nhiều hoài nghi về năng lực.
Của đội quân dưới trướng Park Hang-seo.
Nhưng đường đến chiếc huy chương vàng SEA Games 31.
Vẫn còn dài. Dưới đây là hai chi tiết.
Dễ nhận thấy từ chiến thắng ở trận ra quân.
Của Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên là vai trò quyết định.
Của ba cầu thủ quá tuổi.
Chính họ tạo ra sự khác biệt giữa hai hiệp đấu.
Cụ thể hóa những chỉ đạo chiến thuật.
Được huấn luyện viên Park Hang-seo đưa ra.
Sau giờ giải lao. Cũng chính họ trực tiếp.
Ghi bàn. Kế đến Indonesia.
Cũng cho thấy trạng thái tâm lý.
Có phần lo sợ khi đối đầu chủ nhà.
Rồi sụp đổ trong hiệp 2.
Họ đã không thể chơi thử bóng đá tốt nhất.
Dù đã đem đến SEA Games 31.
Đội hình rất mạnh. Thay vì tạo ra.
Một thế trận đôi công song phẳng, Indonesia.
Quay về với kiểu đá thô bạo.
Và khi bị thua bàn thì sụp đổ rất nhanh.
Theo đánh giá khắt khe từ giới quan sát.
Lực lượng của Việt Nam.
Tại SEA Games 31 chắc chắn không mạnh.
Hơn những kỳ đại hội gần đây.
Nhưng trong con mắt của các đối thủ khu vực.
Thì đội quân của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Vẫn được đặt vào vị trí số 1 của giải đấu.
Với lợi thế sân nhà.
Cộng với phong độ 3 năm gần đây.
Việt Nam ít nhiều cũng đã tạo ra uy thế.
Đủ làm các đối thủ lo ngại trước khi làm bóng.
Tại một sân chơi dành cho.
Các cầu thủ còn ít kinh nghiệm như SEA Games.
Thì việc tạo ra nỗi lo ấy.
Lại là vũ khí quan trọng đối với đoàn quân.
Của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Khởi đầu ấn tượng trước Indonesia.
Càng khiến lợi thế của Việt Nam.
Trở nên đáng sợ. Cách Hùng Dũng.
Hoàng Đức kiểm soát tuyến giữa.
Rõ ràng nằm ở một đẳng cấp cao hơn.
Lứa tuổi U23 của SEA Games.
Nếu họ cứ tiếp tục chơi với phong độ đó.
Thật khó để các đối thủ tạo ra thế trận.
Áp đặt lên Việt Nam.
Ngay cả khi Việt Nam rơi vào tình huống bất lợi.
Nào đó do thiếu may mắn, Hùng Dũng.
Hoàng Đức cũng dư sức để đưa mọi thứ.
Quay về vạch xuất phát nhờ bản lĩnh.
Kinh nghiệm của họ.
Vấn đề còn lại của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Chỉ là giải quyết khâu ghi bàn, hạn chế.
Mà đội chưa thể khắc phục được suốt 3 năm qua.
Thế nên không có bất ngờ.
Khi trong ba bàn đội ghi ở ngày ra quân.
Hai thuộc về những cầu thủ quá tuổi.
Bàn còn lại là lỗi của hàng thủ Indonesia.
Từ sau chức vô địch U23.
Đông Nam Á hồi tháng 1.
Năm 2022, tiền đạo trẻ.
Của chúng ta mới ghi được một bàn.
Qua 5 trận giao hữu quốc tế trước thềm.
SEA Games 31. Đấu Philippines.
Sẽ là cơ hội để kiểm chứng mức độ.
Phụ thuộc của Việt Nam vào.
Các cầu thủ quá tuổi. Bất kỳ đội bóng nào.
Đem đến SEA Games các cầu thủ quá tuổi.
Thì đương nhiên phải dựa vào họ.
Điều đó không có gì khó đoán.
Nhưng trận giao quân của Thái Lan cho thấy.
Biến cố có thể xuất hiện bất cứ lúc nào.
Sai sót vẫn có thể xuất hiện.
Ngay ở vị trí dày dạn như thủ thành.
Kawin. Vì thế, huấn luyện viên Park.
Vẫn phải tính đến phương án sẽ thiếu.
Các cầu thủ quá tuổi trên sân.
Philippines chính là đối thủ tốt nhất để cho.
Thầy Park làm bài kiểm tra này.
Nếu thắng họ, Việt Nam gần như.
Cầm chắc vào vé bán kết, không còn cơ hội.
Nào khác để thử nghiệm.
So với Indonesia, xét trên từng vị trí.
Philippines có thể kém hơn.
Nhưng đây là đội có ý tưởng chơi bóng hiện đại.
Và rõ ràng hơn nhiều.
Philippines thường chỉ chơi theo cách quen của họ.
Kể cả khi đá với đội được đánh giá.
Mạnh hơn. Chiến thắng ở trận ra quân.
Cũng sẽ tạo nên sự tự tin cho Philippines.
Để có trạng thái tâm lý thoải mái.
Khi đối đầu với đội chủ nhà.
Trước một đối thủ như vậy, Việt Nam cũng sẽ dễ đá hơn.
Có cơ hội lấy chọn điểm nhiều hơn.
Nhưng cũng có thể sẽ lộ ra.
Toàn bộ điểm yếu mà ở trận trước.
Indonesia không đủ năng lực để tìm ra.
Và khai thác. Tuy nhiên.
Vấn đề không nằm ở Philippines.
Mà ở việc các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Duy trì mạch cảm xúc chiến thắng của mình như thế nào.
Những lợi thế đang có giúp Việt Nam.
Được quyền áp đặt thế trận.
Kể đối thủ là ai. Giữ được trạng thái.
Thi đấu ấy sẽ giúp chúng ta khỏa lấp.
Các điểm yếu đặc biệt là ở hàng tấn công.
Dù là người mở tỷ số.
Ở trận đầu tiên, khả năng hoạt động.
Độc lập của Tiến Linh vẫn còn là một dấu hỏi.
Và cũng chưa thấy ai có thể đá thay.
Vị trí của anh, phong tỏa Tiến Linh.
Cắt đứt mối liên lạc giữa anh và hàng tiền vệ.
Chắc chắn là ưu tiên hàng đầu của Philippines.
Khi đó mọi con mắt sẽ hướng.
Về những tính toán của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Trước trận đấu diễn ra vào lúc 19 giờ tối nay.
Trên diễn đàn dành cho người hâm mộ.
Của trang Asian Football. Hầu hết.
Các ý kiến đều dự báo về một chiến thắng.
Dễ dàng cho U23 Việt Nam.
Có ý kiến còn dự đoán U23 Việt Nam.
Sẽ thắng Philippines với tỷ số 7-0.
Tài khoản Maulana.
Bình luận. Chẳng có gì phải bàn.
Cãi khi Việt Nam sẽ giành chiến thắng.
Ở trận đấu này và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho Indonesia giành vị trí thứ hai.
Của bảng A để vào bán kết.
Cổ động viên Savi Park đến từ Campuchia.
Viết. Việt Nam bây giờ là đội bóng.
Số 1 ở Đông Nam Á và Philippines.
Hoàn toàn không có cửa thắng ở trận này.
Người hâm mộ Hee Bin Jang.
Đã mạnh dạn dự đoán. Dự đoán.
Của tôi ở trận đấu này là U23 Việt Nam.
Sẽ giành chiến thắng với tỷ số 7-0.
Nakamura nhận định. Trận đấu này.
Tỷ lệ thua của Philippines là rất cao.
Vì nếu nhìn vào đội hình cầu thủ.
Lẫn tài năng của huấn luyện viên.
Thì Việt Nam tốt hơn hoàn toàn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có một số.
Ý kiến kêu gọi Philippines hãy.
Chiến đấu hết mình để gây bất ngờ.
Cổ động viên Jamulo viết.
Hãy để mọi người thấy được tinh thần của Philippines.
Chắc chắn các bạn sẽ làm được.
Tài khoản Hariram bình luận như sau.
Giải đấu sẽ hấp dẫn và kịch tính hơn.
Nếu Philippines đánh bại Việt Nam.
Ở trận đấu. Mọi người sẽ.
Không chỉ chờ đợi Thái Lan và Việt Nam.
Mà còn những đội bóng khác nữa.
Xin nhắc lại một lần nữa về lịch thi đấu.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ đối đầu.
Với đội tuyển U23 Philippines vào tối nay.
Lúc 19 h trên sân Việt Trì Phú Thọ.
Chúng ta hãy cùng theo dõi.
Và cổ vũ cho đội tuyển nước nhà.
Quý vị và các bạn dự đoán tỷ số trận này ra sao?
Hãy để lại bình luận phía dưới để chúng tôi được biết nhé!
Và thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về covid mười chín.
Cũng như đời sống xã hội.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.